Sau 6 năm bị bán sang Trung Quốc, nạn nhân được trở về quê và tố cáo đã bị Lô Văn Đức lừa bán.
Hôm qua, Công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành khởi tố đối với đối tượng Lô Văn Đức sinh năm 1990.
Trú tại bản Trà Lắn, xã Hữu Lập, huyện Kỳ Sơn về hành vi mua bán người.
Năm 2015, trong quá trình làm ăn tại Trung Quốc, Lô Văn Đức có quen và cấu kết với một phụ nữ để tìm người đưa sang.
Đến năm 2016, sau khi về nhà, đối tượng Đức đã tìm và đưa thành công một nạn nhân trú tại bản Thảo Đi, xã Bảo Nam, huyện Kỳ Sơn sang Trung Quốc.
Sau khi đưa được nạn nhân vượt biên sang Trung Quốc, thì Lô Văn Đức và đồng bọn đã bán nạn nhân cho một người đàn ông Trung Quốc.
Với số tiền là 3 vạn nhân dân tệ. Đức được chia số tiền tương đương 10 triệu đồng.
Cuối năm 2022, nạn nhân trốn được về Việt Nam và đã làm đơn tố cáo.
Tại cơ quan công an, Đức đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.